Theo thông tin ban đầu, rạng sáng cùng ngày 24 tháng 2, một nhóm người đi dự sinh nhật tại quận 1 về đến trước số nhà 28 Cách mạng tháng 8, phường Võ Thị Sáu.
Khi hai người vừa bước xuống xe thì bị một nhóm đối tượng tấn công khiến một thanh niên phải nhập viện cấp cứu.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an quận 3 phối hợp với công an phường tổ chức khám nghiệm hiện trường, ghi lời khai các nạn nhân, tập trung truy xét.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 3 tp hcm yêu cầu các đối tượng liên quan đến vụ việc trên đến công an quận 3 trình diện.
Để phục vụ công tác điều tra và nhận được khoan hồng theo pháp luật.
Kinh tế xã hội không ngừng phát triển đã kéo theo tình hình an ninh trật tự ngày càng phức tạp.
Đó là sự hoạt động của các đường dây tổ chức tội phạm có quy mô lớn, liên tỉnh, xuyên quốc gia, có yếu tố nước ngoài.
Và thực hiện hành vi phạm tội bằng những phương thức thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Trước tình hình trên, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã chủ động triển khai áp dụng đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ trong phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm hình sự, trong đó sử dụng biện pháp đấu tranh chuyên án.
Qua đó đã xác lập đấu tranh, khám phá hàng trăm chuyên án có tinh chất rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Không còn tình trạng băng nhóm tội phạm hình sự hoạt động ngang nhiên, công khai, tạo khí thế tấn công chấn áp tội phạm mạnh mẽ.
chuyên án đấu tranh khởi tố mười hai đối tượng giải cứu năm trẻ sơ sinh bị bán sang trung quốc
Triệt phá, bóc gỡ toàn bộ băng nhóm tội phạm nguy hiểm do Lê Văn Thọ, tức Thọ Sứt cầm đầu, điều hành đàn em gây ra hàng loạt vụ án đặc biệt nguy hiểm như giết người, mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép ma túy, vũ khí, vật liệu nổ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Thậm chí đã nhanh chóng.